Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự hội nghị tổng kết công tác văn hóa, thể thao và du lịch năm 2016 và triển khai nhiệm vụ năm 2017.
Cùng dự có đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Biểu dương những kết quả đã đạt được, Thủ tướng nhấn mạnh năm nay là năm gặt hái nhiều thành công ở các lĩnh vực của ngành thể thao văn hóa.
Ngành đã chủ động sáng tạo trong thực hiện nghị quyết của Trung ương, nhiều nghị quyết văn bản được ban hành, công tác cải cách hành chính, ứng dụng công nghệ thông tin được triển khai tích cực.
Các tác phẩm điện ảnh đạt được kết quả tốt, việc bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa tốt, nhiều di sản văn hóa được UNESCO công nhận, thể thao cũng đạt được nhiều thành tích được quốc tế công nhận.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được thì ngành thể thao văn hóa vẫn còn tồn tại nhiều hạn chế, văn hóa vẫn còn nhiều ngoại lai lệch lạc, thể hiện những thói hư tật xấu, bàng quan trước các vấn đề xã hội.
Thủ tướng chỉ rõ tình trạng nhập khẩu thiếu tiếp thu, ít cập nhật những tác phẩm văn hóa nghèo nàn, đơn điệu hệ thống đã tác động tiêu cực đến tư tưởng của thế hệ trẻ và người dân.
Tình trạng nghèo nàn đơn điệu về văn hóa ở khu vực miền núi, ngay cả khu văn hóa cho người lao động ở các khu công nghiệp cũng thiếu.
Trong năm 2017, Thủ tướng yêu cầu ngành văn hóa thể thao cần tiếp tục quán triệt sâu sắc quan điểm của Đảng về phát triển văn hóa.
Tiếp tục xây dựng bản lĩnh văn hóa của đất nước, tạo dựng nền tảng văn hóa vui tươi, không gian sáng tạo, cần phải coi trọng nhân tài để có đầu tư chiến lược trong phát triển văn hóa.
Thủ tướng đề nghị người đứng đầu trong lĩnh vực văn hóa cần phải có định hướng về nhận thức văn hóa cho đất nước.
Tạo tiền đề để người dân và thế hệ trẻ trong nước có nhận thức tốt hơn, có trách nhiệm và phát triển toàn diện theo chuẩn mực.
Ngành cần phải chủ động đề xuất những chính sách thể chế để phát triển ngành văn hóa, nâng cao giá trị văn hóa để phát triển kinh tế xã hội.